Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng, mặc dù tổng số ca mắc sốt xuất huyết trên địa bàn tính từ đầu năm đến nay là hơn 1.000 ca, giảm hơn 2 lần so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, để chủ động phòng bệnh trong thời gian tới, các cấp ngành địa phương trên địa bàn đã triển khai nhiều biện pháp phòng chống sốt xuất huyết trên diện rộng.
Theo chu kỳ hàng năm, bệnh sốt xuất huyết sẽ bắt đầu từ tháng 6 và bùng phát mạnh vào tháng 9, 10 và 11.
Vì vậy, để chủ động phòng chống dịch sốt xuất huyết từ nay đến cuối năm, ngành y tế Đà Nẵng đã triển khai nhiều biện pháp quyết liệt.
Tuy nhiên, công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết đạt hiệu quả thì vai trò của người dân và chính quyền địa phương các cấp là rất quan trọng, nhất là trong công tác vệ sinh môi trường, diệt lăng quăng bọ gậy và phòng chống muỗi đốt.
Trước hết là vừa giữ cho cái sức khỏe của gia đình chính mình và hai nữa giữ cho cộng đồng, và hai nữa là trong cái chiến dịch đợt này thì lại có cái dịch cúm của Corona rất nguy hiểm đối với tính mạng con người, cần phải giữ gìn ý thức bảo vệ môi trường. Trách nhiệm của người dân là luôn luôn làm sạch cho môi trường và vì cái môi trường của thành phố Đà Nẵng.
Mặc dù thời gian phát động và huy động nhân dân rất gấp, tuy nhiên do ý thức của người dân nhận thức vấn đề về phòng chống dịch bệnh rất cao nên tại các điểm dọn vệ sinh môi trường thì được sự ủng hộ và tham gia rất nhiệt tình của bà con nhân dân, đặc biệt là lực lượng cốt cán cơ sở cũng như sự tham gia đầy đủ của cán bộ ủy ban phường.
Cũng trong thời gian qua, các cấp trên địa bàn Đà Nẵng đã triển khai quyết liệt công tác phòng chống dịch bệnh, huy động nhiều nhân lực tham gia, tổ chức giám sát xử lý các ổ dịch sốt xuất huyết, phân công cán bộ đứng điểm tại tất cả các quận huyện để kịp thời phối hợp với các địa phương, nhất là thời điểm dịch bệnh gia tăng số ca mắc, đặc biệt tổ chức ra quân chiến dịch diệt lăng quăng bọ gậy, phun thuốc diệt muỗi trên diện rộng.
Những cái nơi mà đặc biệt là đang cái quy hoạch thì người dân người ta bỏ rất nhiều cái dụng cụ phế thải ở đấy.
Thì tới cái mùa mưa thì đây chính là những cái nơi mà muỗi nó sẽ sinh sản phát triển, và đặc biệt là những cái khu nhà trọ dành cho công nhân, sinh viên, vân vân.
Thì rất là người ta ít quan tâm tới cái vấn đề phòng bệnh, cho nên cái vấn đề vệ sinh ở đây cũng cần phải được chú trọng.
Và đối với những cái vùng này mà khi xác định ở cái vùng nguy cơ thì chúng tôi sẽ ngoài cái chuyện vận động thì sẽ trực tiếp triển khai các cái chiến dịch cũng như là phun hóa chất trên cái diện rộng ở khu vực này.
Để chúng ta mục đích là diệt cái dữ liệu.
Muỗi trưởng thành để mà giảm cái nguy cơ mắc bệnh nó tăng cao ở trong cái khu vực. Cùng với đó, công tác chuẩn bị nhân lực, phương tiện, hóa chất và các điều kiện đáp ứng điều trị sốt xuất huyết tại các cơ sở y tế trên địa bàn luôn sẵn sàng nhằm kịp thời thu dung điều trị bệnh trong mọi tình huống.